Theo đó, Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi có 9 chương, 78 điều, quy định rõ trách nhiệm bồi thường của nhà nước đối với cá nhân tổ chức bị thiệt hại do người thi hành công vụ gây ra trong hoạt động quản lý hành chính, tố tụng và thi hành án.
Thiệt hại được bồi thường, quyền nghĩa vụ của cá nhân tổ chức bị thiệt hại, cơ quan giải quyết bồi thường, thủ tục giải quyết yêu cầu bồi thường, phục hồi danh dự, kinh phí bồi thường, trách nhiệm hoàn trả, trách nhiệm của các cơ quan nhà nước trong công tác bồi thường nhà nước.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đối với luật trợ giúp pháp lý sửa đổi có 8 chương 51 điều quy định về người được trợ giúp pháp lý, tổ chức thực hiện trợ giúp pháp lý, người thực hiện trợ giúp pháp lý, hoạt động trợ giúp pháp lý, trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân đối với hoạt động trợ giúp pháp lý.
Luật này cũng nêu rõ, người được trợ giúp pháp lý gồm người có công với cách mạng, người thuộc hộ nghèo, trẻ em trong quá trình tố tụng, xử lý vi phạm hành chính.
Phục hồi, tái hòa nhập cộng đồng.
Người dân tộc thiểu số thường trú tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Người bị buộc tội từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Người thuộc một trong các trường hợp sau đây có khó khăn về tài chính: người cao tuổi, người khuyết tật, cha đẻ, mẹ đẻ, vợ, chồng, con của liệt sĩ và người có công nuôi dưỡng liệt sĩ.
Nạn nhân của hành vi mua bán người theo quy định của luật phòng chống mua bán người.
Người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi là người bị hại trong vụ án hình sự.
Nạn nhân trong vụ việc bạo lực gia đình.
Người nhiễm chất độc da cam dioxin.
Người nhiễm HIV AIDS.
Luật trợ giúp pháp lý sửa đổi có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Chiều qua ngày 19 tháng 6, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì hội thảo lấy ý kiến dự thảo nghị định chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn.
Hội thảo.
Nhiều đại biểu cho rằng để thu hút đầu tư vào nông nghiệp phải cho người góp vốn tiềm năng để thấy được mức độ hấp dẫn, tính khả thi của dự án, sự thuận lợi trong quá trình triển khai và sự minh bạch, rõ ràng về thông tin trong khâu thực hiện.
Theo Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, tính đến tháng 9 năm 2016, cả nước chỉ có hơn 4.400 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp, chiếm dưới 1% tổng doanh nghiệp cả nước.
Theo Phó Thủ tướng, điều các doanh nghiệp cần chính là cơ chế chính sách tốt hơn là hỗ trợ trực tiếp bằng tiền.
Trên tinh thần này, Phó Thủ tướng nêu rõ quan điểm, mục đích phải đạt được là sau khi ban hành nghị định mới, phải thu hút được mạnh mẽ làn sóng doanh nghiệp đầu tư vào nông thôn. Đầu tư vào lĩnh vực này không chỉ là thủ tục hành chính đối với cái việc mà xét duyệt và thanh toán cái tiền hỗ trợ đâu, mà là toàn bộ cái thủ tục đầu tư kinh doanh vào lĩnh vực này, chứ không phải là thủ tục trong này công chí mới chỉ nói đến mấy thủ tục để cái chuyện xét duyệt dự án được hỗ trợ thôi, không phải cái chuyện đấy. Mà đây này, trong cái báo cáo.
Tập đoàn Dệt may Việt Nam đã có nhiều đổi mới, chiếm tỷ trọng xuất khẩu lớn trong ngành, có bước phát triển rất tốt về thị trường, công nghệ, quản lý, giải quyết việc làm cho hơn 80 vạn lao động.
Tuy nhiên, từ năm 2016, Tập đoàn Dệt may Việt Nam gặp nhiều khó khăn về thị trường.